Triển lãm quốc tế Việt Build 2019 lần thứ nhất tại thành phố Hồ Chí Minh với chủ đề Xây dựng máy móc thiết bị công nghiệp và trang trí nội ngoại thất chính thức được khai mạc vào sáng ngày 11 tháng 4 tại thành phố Hồ Chí Minh.
Triển lãm thu hút được sự tham gia của gần 1.600 gian hàng với sản phẩm mới, công nghệ tiên tiến của hơn 300 đơn vị, trong đó có 225 doanh nghiệp trong nước, 36 doanh nghiệp liên doanh, 63 doanh nghiệp và các tập đoàn nước ngoài đến từ 12 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Đặc biệt, triển lãm quốc tế Việt Build lần này có sự tham gia của 50 doanh nghiệp kinh doanh và sản xuất máy móc, thiết bị công nghiệp, trưng bày các dòng sản phẩm mới, công nghệ tiên tiến thuộc các ngành xây dựng, máy móc thiết bị công nghiệp và trang trí nội ngoại thất.
Diễn ra từ nay đến ngày 15 tháng 4, triển lãm được xem là điểm hẹn của doanh nghiệp xây dựng trong và ngoài nước nhằm xúc tiến thương mại và hợp tác đầu tư.